Công an tỉnh Bắc Ninh đã phối hợp với Sở Y tế tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19 cho 130 chức sắc tôn giáo trên địa bàn.
Tại Bệnh viện Gia Liễu, thành phố Bắc Ninh, các chức sắc tôn giáo đến tiêm vaccine phòng COVID-19 đã nghiêm túc tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.
Được sự quan tâm của các cấp lãnh đạo tỉnh Bắc Ninh và đặc biệt là Công an tỉnh Bắc Ninh và sự kết nối với Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Bắc Ninh.
Thì việc kết nối đó cũng thể hiện một cái tinh thần đoàn kết, tương thân tương ái, đồng thời là một cái sự quan tâm rất là sâu sắc, đặc biệt cho các vị chức sắc, nhà tu hành để được tiêm vaccine.
Những cái lúc dịch bệnh này thì cũng thấy công an cũng rất là vất vả, các cái chốt dịch thì đi tuần tra và đến lúc này thì lại quan tâm đến việc sắp xếp lo lắng cho đi bà con rồi các chức tôn giáo đi tiêm.
Cũng thấy được cái sự hoạt động rất là tích cực của ngành công an đối với bà con.
Trước đó, Công an tỉnh Bắc Ninh đã chủ động tham mưu đề xuất UBND tỉnh hỗ trợ tiêm vaccine phòng COVID-19 cho 130 chức sắc các tôn giáo trên địa bàn tỉnh.
Được sự đồng ý của Ủy ban nhân dân tỉnh, Công an tỉnh Bắc Ninh đã phối hợp với Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh và Tòa giám mục Bắc Ninh, Sở Y tế lập danh sách các chức sắc, chức việc đủ điều kiện tham gia tiêm vaccine.
Việc tiêm vaccine phòng COVID-19 cho chức sắc, chức việc các tôn giáo thể.
công an tỉnh bắc ninh đã phối hợp với ban trị sự giáo hội phật giáo tỉnh và tòa giám mục bắc ninh